Ông giữa khu đô thị. Nhiều ý kiến cho rằng đây là hành vi sát hại người cần xử lý nghiêm.
Bên cạnh đó, cộng đồng mạng dành lời khen về sự dũng cảm của cô gái và người đàn ông mặc trang phục nhân viên an ninh kịp thời ngăn chặn, cứu được tính mạng người phụ nữ.
Nhận được thông tin, Công an phường Tây Mỗ có mặt tại hiện trường, phối hợp đội điều tra tổng hợp Công an quận Nam Từ Liêm điều tra nguyên nhân vụ việc.
Vừa qua, một vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng đã xảy ra trên địa bàn tỉnh Kon Tum.
Nằm trên giường bệnh điều trị trong tình trạng đa chấn thương, tài xế điều khiển ô tô tải, ông Nguyễn Đức Hùng, 45 tuổi, trú tại huyện Chư Păh, tỉnh Gia Lai.
Vẫn chưa hết bàng hoàng khi nhớ lại khoảnh khắc va chạm với xe khách chạy ngược chiều xảy ra vào chiều ngày 13 tháng 4.
Ông Nguyễn Đức Hùng nhớ lại, chiều ngày 13 tháng 4, ông cùng con trai đi trên xe tải chở vật liệu từ huyện Con Rẫy, tỉnh Kon Tum về tỉnh Gia Lai.
Biết đoạn đường nhiều khúc cua quanh co nên ông Hùng đã điều khiển phương tiện chạy chậm với tốc độ khoảng 40 km trên giờ.
Ông Hùng cho biết, khi đến xã Đắc Tơ Re, huyện Con Rẫy, ông bất ngờ thấy chiếc xe khách đi ngược chiều, vượt một xe con khác rồi đối đầu với xe ông.
Vì xe lớn và chở vật liệu xây dựng nên ông chỉ kịp đánh lái sang rãnh thoát nước và đạp phanh dừng lại.
Sau đó, ông la lớn bảo con trai nằm xuống ghế, rồi đầu xe tải tông vào xe khách, đẩy xe khách xuống rãnh nước bên đường.
Sau vụ va chạm, ông bị thương ở tay, còn con trai ông bị mảnh vỡ của xe khách bắn vào đầu.
Rất may, bác sĩ nói hai cha con ông chỉ bị thương nhẹ.
Sáng ngày 14 tháng 4, lãnh đạo Cục Quản lý Thị trường Tp Hcm có mặt tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Kon Tum để thăm hỏi các cán bộ, nhân viên của đơn vị này gặp nạn trong vụ tai nạn giao thông nêu trên.
Số cán bộ nhân viên trên thuộc đoàn cán bộ thuộc Cục Quản lý Thị trường Tp hcm có kế hoạch làm việc ở Con Tum.
Chiếc ô tô khách chở đoàn là xe hợp đồng thuộc công ty trách nhiệm hữu hạn dịch vụ du lịch và vận tải VV ở phường Hiệp Bình Phước, thành phố Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh, do tài xế Nguyễn Tấn Khoa, sinh năm 1998, trú tại phường Hải Cảng, thành phố Quy Nhơn, tỉnh Bình Định điều khiển.
Trao đổi về tình hình sức khỏe của các nạn nhân vụ tai nạn, lãnh đạo Bệnh viện Đa khoa tỉnh Kon Tum cho biết, đến sáng ngày 14 tháng 4, có hai trường hợp bị thương nặng, tiên lượng chuyển biến xấu.
Gia đình nạn nhân đã có yêu cầu xin chuyển viện. Tuy nhiên, bệnh nhân cần được hội chẩn, đánh giá lại.
Các nạn nhân bị thương trong vụ tai nạn nêu trên đều trú ở thành phố Hồ Chí Minh 22 người nên có nhu cầu xin ra viện, chuyển về thành phố Hồ Chí Minh để điều trị, tiện người nhà chăm sóc.
Liên quan vụ án thao túng thị trường chứng khoán xảy ra tại công ty cổ phần tập đoàn FLC, Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao cáo buộc tài xế riêng của ông Trịnh Văn Quyết, Chủ tịch tập đoàn FLC, đã giúp sức để tăng vốn góp khống tại công ty Faros.
Theo cáo trạng, lái xe của ông Quyết là Trương Văn Tài, dù không nộp tiền góp vốn, nhưng Tài được Trịnh Thị Minh Huế là em gái của ông Quyết nhờ đứng tên là cổ đông góp vốn để hợp thức việc tăng vốn góp khống.
Cụ thể, Tài đã ký hợp đồng nhận chuyển nhượng cổ phần, giấy nộp tiền để sở hữu 23 triệu cổ phần, tương đương 230 tỷ đồng.
Sau đó, bị can này chuyển lại toàn bộ số cổ phần này cho Lê Thị Ngọc Diệp, vợ ông Quyết, đứng tên là cổ đông góp vốn vào công ty Faros để hợp thức việc nâng khống vốn góp.
Cáo trạng cáo buộc hành vi của Trương Văn Tài đã giúp sức nâng khống vốn chủ sở hữu để cổ phiếu ROS được niêm yết trên sàn chứng khoán.
Từ đó, hành vi này giúp ông Trịnh Văn Quyết bán cổ phiếu, chiếm đoạt hơn 3.600 tỷ đồng của hơn 30.000 nhà đầu tư trên sàn chứng khoán.
Tại cơ quan điều tra, Tài khai nhận hành vi phạm tội và cho biết bản thân chỉ được hưởng lương 6 triệu đồng một tháng.
Bị can đã tự nguyện nộp khắc phục hậu quả 20 triệu đồng.
Cơ quan công tố cho rằng hành vi phạm tội của Tài là rất nghiêm trọng.
Bị can biết rõ là không có tiền góp vốn, không nhận tiền vay của công ty Farod, nhưng dùng thủ đoạn gian dối để thực hiện hành vi nâng khống vốn điều lệ.
Trương Văn Tài bị Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao truy tố tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo cáo trạng, ông Trịnh Văn Quyết và em gái đã hợp thức việc góp vốn, sử dụng vốn góp, tạo dòng tiền để ghi nhận tăng vốn góp chủ sở hữu.
Từ 1,5 tỷ đồng lên 4.300 tỷ đồng trong sổ sách kế toán và báo cáo tài chính của công ty Farod trái pháp luật.
Mới đây, mạng xã hội bất ngờ xôn xao chia sẻ đoạn clip ghi lại cảnh một nam thanh niên tay cầm dao tấn công một người đàn ông.
Theo hình ảnh từ camera ghi lại, đối tượng này cầm dao sau khi lấy được chiếc ví của nạn nhân thì bỏ chạy.
Theo đó, sự việc xảy ra tại một tiệm game bắn cá trên địa bàn khu phố Bình Thuận 2, phường Thuận Giao, thành phố Thuận An, tỉnh Bình Dương.
Nạn nhân vụ việc là anh TQT 24 tuổi, quê ở Bình Phước.
Theo thông tin ban đầu, chiều ngày 11 tháng 4, anh Tê đang nằm trên chiếc giường gấp trong tiệm game bắn cá ở địa chỉ kể trên.
Thì bị một đối tượng cầm dao lao vào tấn công rồi ép anh Tê phải đưa tiền.
Thời điểm xảy ra vụ việc, trong tiệm game chỉ có mình anh Tê là người quản lý, không có khách.
Anh Tê chống trả và giằng co với nam thanh niên một lúc.
Sau khi lấy được ví tiền của anh Tê, đối tượng bỏ chạy. Anh Tê được người dân hỗ trợ đưa đi bệnh viện.
Nạn nhân cho biết bên trong ví có 10 triệu đồng.
Đại diện Công an thành phố Thuận An cho biết, nghi can đã bị bắt giữ, nhưng do đang trong quá trình điều tra nên chưa thể cung cấp thông tin cụ thể cho báo chí.
Nối tiếp chương trình sẽ là một số thông tin đáng chú ý khác mà chúng tôi vừa mới cập nhật được.
Xin mời quý vị theo dõi ngay sau đây.
Khoảng 15 giờ ngày 14 tháng 4, tại bản Cuộm Sơn và bản Ban.
Ở xã Triềng Mai, huyện Mai Sơn, tỉnh Sơn La, xảy ra vụ cháy lau lách, che nứa trên núi đá vôi.
Ngay khi nhận được thông tin, các lực lượng chức năng có mặt tại hiện trường chỉ đạo, phối hợp cùng người dân khẩn trương tham gia chữa cháy.
Hơn 100 người tích cực khoanh vùng, phát dọn đường băng cản lửa, nỗ lực chữa cháy.
Tuy nhiên, vụ cháy xảy ra tại khu vực núi đá cao, hiểm trở nên công tác tiếp cận dập lửa gặp nhiều khó khăn.
Hiện các lực lượng chức năng vẫn đang theo dõi diễn biến, không chế đám cháy, không để cháy lan sang các khu vực khác.
Đồng thời điều tra, xác định nguyên nhân xảy ra sự việc.
Ngày 14 tháng 4, Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Thừa Thiên Huế cho biết, đơn vị vừa phê chuẩn quyết định khởi tố bị can.
Lệnh tạm giam đối với Võ Công Khuê, sinh năm 1991, trú tại tổ 6 khu vực 2, phường An Tây, tp Huế.
Và Hồ Văn Hùng, sinh năm 1983, trú tại lô 108, khu tái định.
Phường Hương Vinh, tp Huế để điều tra, xử lý hành vi vận chuyển trái phép chân ma túy, quy định tại Điều 250 Bộ Luật Hình sự.
Trước đó, lúc 5 giờ 45 phút ngày 11 tháng 4, tại khu vực cầu Giã Viên, phường Thuận Hòa, thành phố Huế.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Thừa Thiên Huế phát hiện bắt quả tang Võ Công Khuê đang vận chuyển trái phép gần 6 kg ma túy.
Loại methamphetamine ra Quảng Bình. Mở rộng điều tra vụ án, cơ quan công an bắt thêm Hồ Văn Hùng.
Cùng ngày, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Thừa Thiên Huế khởi tố vụ án, khởi tố bị can, lệnh tạm giam đối với hai kẻ trên.
Vừa qua, Công an tp Hà Nội cho biết, Công an quận Ba Đình đang tạm giữ hình sự Nguyễn Công Thủy, 20 tuổi và Nguyễn Thành Đạt, 18 tuổi.
cùng ở huyện Sóc Sơn, Hà Nội để điều tra về hành vi trộm cắp tài sản.
Trước đó ngày 10 tháng 4, Công an phường Liễu Giai, quận Ba Đình nhận được tin báo của chị P, 19 tuổi.
Về việc khoảng 9 giờ 10 phút cùng ngày, chị bị kẻ gian trộm mất chiếc xe máy Honda Way tại phố Văn Cao.
Sau khi tiếp nhận tin báo, công an phường Liễu Giai đã vào cuộc điều tra xác minh.
Đến chiều cùng ngày, cảnh sát bắt giữ Nguyễn Công Thủy và Nguyễn Thành Đạt.
Tại cơ quan công an, hai đối tượng khai nhận hành vi phạm tội.
Chúng khai, ngoài vụ việc trên, Thủy và Đạt còn từng trộm cắp xe máy khác trên đường Nguyễn Xiển, phường Hạ Đình, quận Thanh Xuân.
Mới đây, lãnh đạo Ủy ban nhân dân xã Quang Diệm, huyện Hương Sơn, tỉnh Hà Tĩnh cho biết.
Nạn nhân bị đuối nước ở đập cây trường là LTD, sinh năm 2010, học lớp 8, trú tại thị trấn Phố Châu, huyện Hương Sơn.
Theo đó khoảng 13 h 30 phút cùng ngày, em D cùng với hai người bạn vào khu vực đập cây trường, thôn Hữu Trạch, xã Quang Diệm chơi và câu cá.
Tại đây, em đê xuống nước tắm dẫn đến bị đuối nước mất tích.
Khoảng 30 phút sau, lực lượng chức năng cùng.
Người dân tìm thấy nam sinh đưa đi cấp cứu, song nạn nhân không qua khỏi.
Theo lãnh đạo địa phương, đập cây trường nước sâu khoảng 7 8 mét, trước đây từng xảy ra các vụ đuối nước.
Chính quyền và đơn vị quản lý đập đã làm nhiều biển báo nhắc nhở, nhưng nhiều người vẫn đến đây tắm.
Tối ngày 14 tháng 4, Tổng công ty Đường sắt Việt Nam đã khai trương chạy tàu đêm tuyến Đà Lạt Trại Mát với tên gọi Hành trình đêm Đà Lạt.
Được biết đây là tuyến đường sắt răng cưa độc đáo duy nhất tại Việt Nam.
Trên hành trình, du khách còn có thể thưởng thức tiệc tối theo yêu cầu.
Tổng công ty Đường sắt Việt Nam cho biết, ngoài các đôi tàu chạy thường xuyên vào ban ngày.
Tổng công ty sẽ tổ chức chạy thêm hai đôi tàu DL11 D12 và DL3 DL14 xuất phát từ ga Đà Lạt vào các khung giờ 18 giờ 15 phút DL11 và 20 giờ 20 phút DL113 để phục vụ hành khách.
Ở chiều ngược lại, tàu DL12 xuất phát tại ga Trại Mát lúc 19 h 15 và DL14 xuất phát lúc 21 h 20.
Hành trình đêm Đà Lạt là một sản phẩm du lịch mà ngành đường sắt đưa vào khai thác nhằm tiếp tục mang đến cho hành khách những trải nghiệm mới, cảm nhận vẻ đẹp của Đà Lạt về đêm, góp phần đa dạng dịch vụ và phát triển du lịch địa phương.
Tuyến Đà Lạt Trại Mát có chiều dài 6,7 km là phần còn lại của tuyến Tháp Chàm Đà Lạt dài 84 km, nối Ninh Thuận với Lâm Đồng, được đưa vào khai thác vào năm 1932 do người Pháp xây dựng.
Đây là tuyến đường sắt răng cưa độc đáo duy nhất tại Việt Nam, phục vụ du khách tham quan thành phố Đà Lạt.
Với hành trình chạy tàu khoảng 1 tiếng, 30 phút chiều đi và 30 phút chiều về, và tốc độ chạy tàu chậm vào ban ngày, du khách có thể thoải mái thư giãn, ngắm nhìn vẻ đẹp thơ mộng của Đà Lạt.
thì vào ban đêm, vẻ đẹp của Đà Lạt lại vô cùng huyền ảo khác lạ.
Đến Trại Mát, du khách có thể cảm nhận vẻ nhẹ nhàng, yên bình với những đồi thông reo trong gió và khung cảnh thơ mộng.
Trước khi lên tàu, du khách có thể thoải mái tham quan, check-in tại ga Đà Lạt, một công trình kiến trúc cổ độc đáo và được lấy cảm hứng thiết kế từ núi Lang Biang huyền thoại và mái nhà rông Tây Nguyên truyền thống, hoặc check-in tại những toa tàu cổ mang phong cách Đông Dương.
Điểm khác biệt trên hành trình đêm Đà Lạt là ngoài việc được thưởng thức âm nhạc, trà atiso và sử dụng wifi miễn phí như các đoàn tàu khác.
Trên hành trình, du khách còn có thể thưởng thức tiệc tối theo yêu cầu, chưa có trong giá vé.
Thưa quý vị, nằm trong khuôn khổ các sự kiện tại lễ hội Hoa Lư năm 2024, tối ngày 14 tháng 4 tại khu di tích quốc gia đặc biệt Cố đô Hoa Lư ở xã Trường Yên, huyện Hoa Lư, tỉnh Ninh Bình đã diễn ra đại lễ cầu siêu và lễ hội Hoa đăng cầu quốc thái dân an.
Dự buổi lễ có lãnh đạo tỉnh Ninh Bình, đại diện Giáo hội Phật giáo Việt Nam, Giáo hội Phật giáo Việt Nam tỉnh Ninh Bình cùng đông đảo tăng ni Phật tử và du khách thập phương.
Đại lễ cầu siêu và lễ hội hoa đăng cầu quốc thái dân an, mưa thuận gió hòa được mở đầu bằng các nghi lễ truyền thống của Phật giáo như niệm Phật cầu gia bị, nhập từ bi quán để tưởng nhớ đến công đức của các chư vị tiên đế, các bậc tiền bối hữu công, tưởng nhớ đến anh linh Chủ tịch Hồ Chí Minh vĩ đại, các anh hùng liệt sĩ đã hy sinh cho sự nghiệp thống nhất đất nước.
Đại lễ cầu siêu và lễ hội hoa đăng cũng là sự kiện quan trọng kỷ niệm 1056 năm Đinh Bộ Lĩnh lên ngôi hoàng đế, thành lập nhà nước Đại Cồ Việt.
Nhà nước phong kiến quân chủ trung ương tập quyền đầu tiên trong lịch sử dân tộc Việt.
Đây là sự kiện trọng đại trong dòng lịch sử phát triển của dân tộc nói chung, vùng đất cố đô Hoa Lư nói riêng, đồng thời thể hiện đạo lý uống nước nhớ nguồn đối với thế hệ cha ông đã có công dựng nước và giữ nước.
Sau các nghi thức truyền thống và lễ dâng hương bày tỏ lòng tôn kính trước Đức Phật và các bậc tiền bối đã có công dựng nước và giữ nước, các đại biểu cùng các tăng ni Phật tử, nhân dân và du khách thập phương thực hiện nghi thức thả hoa đăng trên dòng sông Sào Khê, đoạn chảy qua sân khu di tích, để cùng cầu mong một năm mưa thuận gió hòa, mùa màng tươi tốt, nhà nhà người người đều có cuộc sống ấm no hạnh phúc, quốc gia hưng thịnh. Đại lễ cầu siêu và lễ hội hoa đăng cầu quốc thái dân an là nghi.

Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.